Đáng chú ý sau đây. Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc quán triệt và triển khai nghị quyết số 24 NQTVK của Bộ Chính trị.
Về phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Đông Nam Bộ.
Lực lượng công an Sơn La nỗ lực 90 ngày đêm hoàn thành chỉ tiêu luật cư trú.
Trong phần tin tức quốc tế, ông Tập Cận Bình được bầu làm Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc quán triệt và triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Đông Nam Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng chủ trì hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các tỉnh thành phố trong khu vực.
Về phía Bộ Công an có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã báo cáo những nội dung chủ yếu của nghị quyết và dự thảo chương trình hành động của Ban Cán sự Đảng Chính phủ triển khai nghị quyết.
Nghị quyết 24 nqtvk của Bộ Chính trị xác định vùng Đông Nam Bộ có vai trò vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của cả nước.
Đông Nam Bộ phải là vùng phát triển năng động, trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại, dịch vụ, giáo dục và đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số hàng đầu cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Giữ vai trò quan trọng trong liên kết phát triển các vùng kinh tế khác.
Một số chỉ tiêu cụ thể đến năm 2030 của vùng Đông Nam Bộ, theo đó tốc độ tăng trưởng GDP bình quân giai đoạn 2021-2030 đạt khoảng
Đến 8,5%. Đến năm 2030, GDP bình quân đầu người theo giá hiện hành đạt khoảng 380 triệu đồng, tương đương 14.500 đô la Mỹ.
Tỷ trọng kinh tế số trong GRDP khoảng 30 35%, tỷ lệ đô thị hóa đạt khoảng 70 75%, 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại.
Tiếp đó, hội nghị đã nghe đại diện Đảng đoàn Quốc hội báo cáo chương trình hành động thực hiện nghị quyết.
Tham luận của các bộ và các tỉnh thành phố trong khu vực.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Trình bày tham luận với chủ đề nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Góp phần bảo đảm ổn định an ninh chính trị, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị.
Để đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Củng cố vững chắc môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, thuận lợi.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị đang đặt ra cấp thiết hiện nay.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng Công an Nhân dân tập trung thực hiện các giải pháp trọng tâm.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp vùng Đông Nam Bộ triển khai nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận.
Của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ về bảo đảm quốc phòng an ninh, trọng tâm là nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh phải nhận thức thật đầy đủ, sâu sắc mục đích, ý nghĩa.
Yêu cầu, nội dung của nghị quyết, tạo ra sự thống nhất cao trong nhận thức ở tất cả các cấp, các ngành về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của vùng và liên kết vùng.
Liên kết vùng phải trở thành tư duy chủ đạo, dẫn dắt sự phát triển toàn vùng và từng địa phương trong vùng.
Phải khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, tinh thần yêu nước, ý chí đổi mới, năng động, sáng tạo.
Quyết tâm và khát vọng vươn lên của cán bộ, đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng.
Quyết vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng tự mãn, bằng lòng với những gì mình đã làm được.
Trái lại, phải nhận thức thật đúng đắn.
Và đầy đủ hơn nữa về vai trò, vị trí và tầm quan trọng đặc biệt của vùng.
Động lực phát triển lớn nhất, đầu tàu kinh tế mạnh mẽ nhất cả nước.
Ở tất cả các cấp ủy chính quyền và nhân dân trong vùng.
Phải xác định rõ tiềm năng, lợi thế và những khó khăn thách thức, những điểm nghẽn đối với chúng ta.
Phải khắc phục và bảo đảm quốc phòng an ninh ở vùng có vai trò đặc biệt quan trọng.
Đề ra các chính sách, biện pháp cụ thể, sát hợp, có tính khả thi cao, tạo sự chuyển biến có tính đột phá trong phát triển vùng.
Trên cơ sở đổi mới về tư duy, nhận thức, phải đẩy mạnh việc xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách phát triển vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Chính phủ và các cơ quan ở Trung ương cần tăng cường phối hợp với các địa phương trong vùng.
Khẩn trương xây dựng, hoàn thiện, ban hành, triển khai thực hiện luật pháp, chính sách ưu tiên có tính đặc thù cho phát triển vùng.
Tổ chức thực hiện thật tốt quy hoạch phát triển vùng giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045 theo hướng xanh, bền vững và toàn diện.
Phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, bảo đảm tích hợp đa ngành.
Ngay sau hội nghị này, căn cứ vào nghị quyết và kế hoạch của Bộ Chính trị, sự chỉ đạo hướng dẫn của các ban Đảng Trung ương.
Các cấp ủy tổ chức Đảng và cơ quan ở trung ương cũng như các cấp ngành, cơ quan đơn vị trong toàn hệ thống chính trị của các địa phương trong vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu cần khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động, chương trình học tập quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh.
Ban cán sự Đảng Chính phủ cần ráo riết chỉ đạo, khẩn trương xây dựng, ban hành chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành ở trung ương và các địa phương trong vùng.
Chương trình hành động phải bám sát các quan điểm tư tưởng chỉ đạo và nội dung của nghị quyết, bảo đảm phù hợp với từng địa phương trong vùng và tiểu vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng cấp ủy chính quyền và nhân dân các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ nhất định sẽ phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Kinh nghiệm đổi mới, truyền thống cách mạng anh hùng vẻ vang, phẩm chất cao quý, rất tốt đẹp, năng động sáng tạo nghĩa tình của người miền Đông.
Cùng với các ban bộ ngành trung ương và cấp ủy chính quyền các cấp trong cả nước, nỗ lực phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết của Bộ Chính trị lần này.
Tạo bước chuyển mới có tính đột phá trong việc phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh ở vùng Đông Nam Bộ.
Theo tinh thần cả nước vì vùng Đông Nam Bộ, vùng Đông Nam Bộ quyết vươn lên cùng với cả nước và vì cả nước, luôn luôn là đầu tàu, là động lực phát triển mạnh mẽ nhất của cả nước.
Những ngày này, Công an tỉnh Sơn La.
Đang nỗ lực 90 ngày đêm hoàn thành chỉ tiêu luật cư trú, nâng cao chất lượng đề án 06, tuyên truyền hiệu quả việc thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Tài khoản định danh điện tử nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi giải quyết thủ tục hành chính.
Và sau đây sẽ là ghi nhận từ truyền hình Công an tỉnh Sơn La.
Bất kể ngày hay đêm, những cán bộ chiến sĩ công an phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La vẫn miệt mài ra soát, kiểm tra hồ sơ, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Thông tin đến người dân về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng và các phương thức sử dụng thay thế.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành chiến dịch 90 ngày đêm với quyết tâm chính trị cao nhất.

Đề ra phương án giải pháp lộ trình, thời gian thực hiện rõ ràng phù hợp đến từng địa bàn, gắn với trách nhiệm đối với người đứng đầu, công an các cấp và cụ thể hóa đến tập thể cá nhân là 100% công dân trên địa bàn đủ 14 tuổi được cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Chiến dịch 90 ngày đêm diễn ra từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 31 tháng 12 với 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Cấp căn cước công dân, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống, tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua dịch vụ công trực tuyến, cấp tài khoản định danh điện tử.
Triển khai thực hiện đảm bảo các điều kiện thực hiện quy định của Luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng từ ngày 31 tháng 12 và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Để hoàn thành các chỉ tiêu, lực lượng công an Sơn La xác định rõ đây là mệnh lệnh chiến đấu, là kỷ luật công tác của lực lượng vũ trang, đồng thời cũng là trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chính vì vậy, toàn lực lượng đang quyết liệt bám sát lộ trình nhiệm vụ cụ thể đã đặt ra.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến tới người dân về tiện ích của việc thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến, tài khoản định danh điện tử, tài khoản VNeID, thiết bị đọc mã QR code, đọc chip trên thẻ căn cước công dân nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính, góp phần đạt và vượt tiến độ đề ra.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ về công tác phòng chống tội phạm, lực lượng công an đã thực hiện vượt các chỉ tiêu của Quốc hội đặt ra.
Nổi bật 9 tháng đầu năm 2022, phạm pháp hình sự giảm 2,68% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Công an đã tập trung làm rõ và phá nhiều đường dây tội phạm về kinh tế, buôn lậu lớn, có tính lan tỏa rộng rãi trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là trong những lĩnh vực về sử dụng tài sản công, vốn đầu tư công, đấu thầu, bất động sản, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 10, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tham dự kỳ họp Đại hội đồng Interpol lần thứ 90 tại thành phố New Delhi, Ấn Độ.
Tại các buổi làm việc song phương, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đề nghị các nước tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin tội phạm.
Tình hình công dân Việt Nam vi phạm pháp luật tại nước sở tại, phối hợp điều tra xử lý dứt điểm các vụ án có liên quan đến Việt Nam và các nước.
Tăng cường hỗ trợ nhau trong xác minh truy nã tội phạm qua kênh Interpol.
Từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 10, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham gia đoàn của tổ công tác liên ngành về Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã thăm kiểm tra lực lượng Việt Nam tại phái bộ UNIFA.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh về quá trình chuẩn bị lực lượng và cử cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thời gian qua.
Khẳng định việc triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam tại Abyei góp phần thể hiện đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Hòa bình, hợp tác và phát triển. Việt Nam là bạn, đối tác trách nhiệm, tin cậy trong cộng đồng quốc tế.
Kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Thanh Hóa, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa cần tập trung rà soát các chỉ tiêu công tác bộ giao để chuẩn bị tổng kết năm 2022.
Triển khai các chỉ thị nghị quyết của Trung ương, của Bộ Công an về các nhiệm vụ công tác của lực lượng công an.
Công tác cải cách hành chính, xây dựng lực lượng, hậu cần, tài chính, xây dựng, trang bị cơ sở vật chất, doanh trại của toàn lực lượng.
Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông trong các cơ sở giáo dục giai đoạn 2022.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, vấn đề cốt lõi là triển khai chương trình phối hợp phải thực sự thiết thực.
Thực sự hiệu quả để khi kết thúc chương trình này sẽ đạt được những kết quả rõ rệt.
Thể hiện qua con số từng năm giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người chết, số người bị thương liên quan đến học sinh sinh viên.
Thưa quý vị, là nơi neo đậu bốc xếp hàng hóa.
Tránh chú bão của các tàu thuyền, nhưng do luồng lạch bị bồi lắng khiến cho tàu thuyền không thể ra vào cảng khi mà thủy triều xuống.
Nguy cơ tàu thuyền đâm va hay là mắc cạn luôn thường trực.
Thực trạng này đã diễn ra nhiều năm tại cảng Đầm Buôn, xã Đầm Hà, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền và khó khăn cho đời sống của người dân.
Đây là luồng ra vào duy nhất của cảng Đầm Buôn, huyện Đầm Hà.
Mỗi khi thủy triều xuống, luồng cạn, trơ đáy, tàu thuyền không thể ra vào cảng. Những hôm gió máy thuyền bè nó muốn về cũng không về được ấy, nó khó khăn cho ảnh hưởng.
Cảng Đầm Buôn là cảng thủy nội địa tổng hợp và là nơi tránh trú bão của các tàu thuyền hoạt động trên địa bàn huyện Đầm Hà.
Cảng gồm có hai bến, một bến dành cho các tàu cá của ngư dân neo đậu.
Một bến dùng để tiếp nhận các tàu, xà lan lớn chở vật liệu xây dựng cho các dự án công trình trên địa bàn.
Do bị bồi lắng nhiều năm, hiện nay luồng vào cảng rất hẹp nên ngay cả khi nước lớn.
Việc ra vào cảng của tàu thuyền, đặc biệt là các phương tiện vận chuyển vật liệu.
Cũng vẫn gặp nhiều khó khăn, rất dễ đâm vào các bãi bồi. Tôi đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể, nhất là đã có kiến nghị với Ủy ban nhân dân huyện và Ban An toàn giao thông huyện cùng với lại Ban An toàn giao thông tỉnh để làm sao mà có kiến nghị để mà khơi nạo vét cái luồng lạch của cái bến.
Cảng Đầm Buôn này để cho làm sao ngư dân và nhất là các tàu bè ra vào thuận lợi an toàn. Cảng Đầm Buôn là nơi giao thương hàng hóa không chỉ của Đầm Hà mà còn của các địa phương lân cận như Tiên Yên, Hải Hà.
Nếu tuyến luồng ra vào cảng không được thanh thải, nạo vét.
Thì không chỉ nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy luôn thường trực.
Mà còn kìm hãm hoạt động thông thương, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.